Đảng bộ tỉnh An Giang đã long trọng khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh An Giang lần thứ 11.
Nhậm ký 2020-2025 với chủ đề phát huy sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, khát vọng phát triển.
Xây dựng Đảng bộ và hệ thống chính trị trong sạch.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dự và chỉ đạo đại hội.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại đại hội, đồng chí Võ Văn Thưởng biểu dương những kết quả.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh An Giang đã nỗ lực đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Và nhấn mạnh, để thực hiện mục tiêu xây dựng tỉnh An Giang trở thành nhóm dẫn đầu của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đề nghị đại hội thảo luận kỹ những hạn chế, phân tích rõ những nguyên nhân, nhất là nguyên nhân chủ quan.
Có biện pháp khắc phục, đồng thời đề nghị các đại biểu dự đại hội nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Phát huy tính dân chủ, công tâm, khách quan lựa chọn những đồng chí có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Có phẩm chất đạo đức trong sáng, có uy tín, có năng lực công tác, tư duy đổi mới sáng tạo.
Tiêu biểu cho toàn Đảng bộ về tính chiến đấu, tính kỷ luật, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Quy tụ được sự đoàn kết thống nhất trong toàn Đảng bộ, có cơ cấu hợp lý để bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện trên các lĩnh vực.
Tập thể Ban Chấp hành là những đồng chí đủ năng lực lãnh đạo Đảng bộ, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 11.
Bầu những đại biểu tiêu biểu của Đảng bộ đi dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh An Giang tiếp tục làm việc và bế mạc vào ngày 25 tháng 9.